Hồi 10 giờ sáng nay ngày 2 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 700 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km. Đến 10 giờ ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 290 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 12,5 đến 17,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến.
112,0 đến 120,0 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 10 giờ ngày bốn tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Nam khoảng 290 km, cách Quảng Ngãi và Bình Định khoảng 210 km, cách Phú Yên khoảng 230 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 11, cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích ở Trà Leng, tỉnh Quảng Nam.
Từ chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 11, các đơn vị của quân khu 5 và các lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Tại xã Trà Leng đã huy động thêm phương tiện, trang bị, tập trung đào bới toàn bộ khu vực xảy ra vụ sạt lở.
Các điểm nghi ngờ được bộ đội.
Sử dụng quân cụ cầm tay tìm kiếm nhưng vẫn chưa tìm thấy nạn nhân nào.
Hiện tại, thời tiết khu vực này xuất hiện nhiều cơn mưa to, gây khó khăn cho công tác cứu hộ, nhất là đội chó nghiệp vụ.
Các lực lượng cũng đã mở rộng khu vực tìm kiếm.
Bộ đội biên phòng phối hợp với công an và lực lượng dân quân sử dụng xuồng máy.
Nỗ lực tìm kiếm dọc theo dòng suối và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Tuy nhiên do thời tiết xấu, mưa lớn rồn rập nên tối ngày hôm qua, việc tìm kiếm đã tạm dừng.
Và sáng sớm nay, lực lượng quân đội huy động thêm thiết bị bay không người lái để tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Hiện diện tích tìm kiếm là hơn 200 hectare mặt nước, lượng rác dày khoảng 40 cm, phủ kín mặt hồ, mặt sông.
Nên việc tìm kiếm hết sức khó khăn, xuồng máy bị cuốn rác rất khó hoạt động, những người tham gia tìm kiếm buộc phải trèo tay.
Hiện tại vẫn chưa tìm thấy 14 người mất tích ở Trà Leng, tỉnh Quảng Nam.
Bên cạnh đó, quân đội và các lực lượng chức năng đã nhanh chóng vận chuyển lương thực và nhu yếu phẩm bằng đường không và đường bộ đến cho bà con ở tỉnh Quảng Nam.
Trực thăng của sư đoàn 372 đã đưa gần 2 tấn hàng hóa cứu trợ vào khu vực hai xã bị cô lập hoàn toàn là Phước Lộc và Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hiện công tác vận chuyển lương thực, thực phẩm vẫn đang được tiếp tục thực hiện một cách khẩn trương.
Trong khi đó, tại Thừa Thiên Huế, việc tìm kiếm 12 nạn nhân còn mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền cũng đã được đẩy nhanh trở lại từ ngày 1 tháng 11.
Do ảnh hưởng của mưa lớn trong những ngày qua, tại hiện trường đã xuất hiện nhiều vũng bùn đất sét khiến cho công tác tìm kiếm thêm phần khó khăn.
Với những nỗ lực của lực lượng cứu hộ cùng với phương tiện máy móc được huy động tối đa, hiện trường tìm kiếm những công nhân bị mất tích đang dần được thu hẹp.
Tuy nhiên, đến 17 giờ chiều qua chưa có thêm nạn nhân nào được tìm thấy. Những nỗ lực của lực lượng tìm kiếm cùng mọi phương tiện cần thiết đã được huy động tối đa, sẽ tiếp tục đẩy nhanh công tác này trong những ngày tới.
Trận mưa lũ lịch sử vừa qua đã nhấn chìm, đánh sập và cuốn trôi nhiều nhà cửa của người dân tỉnh Quảng Bình, đặc biệt là tại khu vực huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nơi ngập sâu và ngập lâu nhất.
Hiện những người này đang phải sống nhờ và chờ đợi vào sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Bởi bản thân họ ngoài ngôi nhà bị sập thì của cải cũng đã bị lũ cuốn trôi.
Ghi nhận sau của phóng viên Thủy Trang, ANTV Quảng Bình.
Hộ gia đình bà Nguyễn Thị Hiên, trú tại xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình thuộc diện nghèo.
Cuộc sống đã vốn khó khăn thì sau lũ càng khó khăn hơn bởi ngôi nhà cấp 4 của bà đã bị lũ nhấn chìm và đánh sập hoàn toàn. Một mình không cho con từ thuở mà chưa mình được căn nhà ở.
Chung hoàn cảnh với bà Hiên, 62 hộ gia đình khác tại xã An Thủy, huyện Lệ Thủy cũng lâm vào cảnh ở nhờ.
Bởi 62 ngôi nhà trên đã bị hư hỏng nặng, căn thì mất mái, căn thì mất vách hoặc sập hoàn toàn.
Còn trên địa bàn huyện Lệ Thủy, hàng trăm ngôi nhà cũng lâm vào cảnh tương tự, tập trung ở các xã An Thủy, Lộc Thủy, Hồng Thủy, Thanh Thủy và Phong Thủy.
Xã trực tiếp giới thiệu để cho các đoàn hỗ trợ cho.
Đến nay thì phải nói rằng là các hộ đã được hỗ trợ một phần để khắc phục sau lũ lụt.
Sắp tới từ cái nguồn hỗ trợ của tỉnh thì huyện sẽ hỗ trợ một nhà như vậy là khoảng 40 triệu.
Và từ cái nguồn của huyện thì sẽ tính để tiếp tục hỗ trợ cho các cái nhà bị sập và có cái hư hỏng hoàn toàn.
Hiện toàn tỉnh Quảng Bình có đến gần 1.000 ngôi nhà bị hư hỏng, đổ hoặc mất an toàn, chưa kể hàng chục ngàn ngôi nhà bị ảnh hưởng về kết cấu.
Trước mắt, chính quyền địa phương đang hỗ trợ người dân dọn dẹp, kiểm tra độ an toàn của các căn nhà ngập sau lũ.
Tiếp đó sẽ cố gắng để có chính sách hỗ trợ cho các hộ gia đình.